Kính chào quý vị và các bạn. Bên cạnh những làn điệu dân ca, dân vũ, những lễ hội truyền thống thì có một yếu tố không kém phần quan trọng tạo nên tổng thể hoàn thiện về văn hóa truyền thống của mỗi khu vực, đó là trò chơi dân gian. Điểm chung của các trò chơi là tính phổ biến trong một cộng đồng tương đối rộng và phần lớn được truyền miệng từ đời.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cuộc sống ngày càng hiện đại và bận rộn hơn, nhưng cứ mỗi khi trở về với cánh đồng, với cây đa giếng nước mái đình, thì cái hồn xưa cũ của làng quê vẫn thấm đẫm trong tâm trí mỗi người.
Chính nơi làng quê mộc mạc, hồn hậu này là nơi chứa đựng những giá trị văn hóa bất biến của dân tộc.
Cũng chính từ nơi đây, những trò chơi dân gian một phần không thể thiếu.
Thành nên hệ thống văn hóa truyền thống được ra đời.
Sinh ra, phát triển và tồn tại ngay trong chính đời sống sinh hoạt của bao thế hệ người dân.
Nên các trò chơi vừa mang nét dung dị, mộc mạc, vừa thể hiện sự sáng tạo và trí tuệ dân gian.
Phần lớn trò chơi dân gian đều được phổ biến ở nhiều vùng miền và với mọi đối tượng.
Các trò chơi ở mỗi vùng có thể xuất hiện những tên gọi khác nhau.
Nhưng thể thức và luật chơi về cơ bản vẫn giống nhau.
Thế nhưng chỉ riêng trò chạy gió là không có ở bất kỳ đâu.
Ngoài thôn Guột, xã Việt Hùng, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng với thể thức chơi khác lạ và chứa đựng trong đó tư tưởng nhân sinh sâu sắc.
Chạy gió được xem là một trò chơi dân gian độc đáo vùng Kinh Bắc.
Một ngày mới bắt đầu bình yên trên những thửa ruộng ở một làng quê nhỏ vùng Kinh Bắc.
Tiếng trống rục rã vang lên, vừa là lời mời gọi dân làng đến tham.
vừa là dấu hiệu khai trọng vừa là lời mời gọi dân làng đến tham gia
Màn cho một cuộc chạy gió sắp bắt đầu.
Người người từ già tới trẻ đều háo hức chờ đợi một buổi thi đấu đầy tiếng cười và vui nhộn.
Chạy gió lạ từ cái tên đến cách chơi.
Gọi là chạy gió vì hoạt động của trò chơi cần dùng đến chiếc gió, là một chiếc túi lớn đan bằng sợi.
Trước kia thường được dùng để đựng thóc lúa.
Trong trò chơi thì chiếc gió dùng để đựng một bộ trang phục của đủ mọi giới.
Mọi ngành nghề như bộ quần áo nông dân, công nhân, bộ đội.
Trò chơi dân gian chạy gió thì nó gồm có 10 bộ trang phục.
Và 10 bộ trang phục đó thì được cất trong 10 chiếc gió.
Thế và 10 bộ trang phục thì là nó khác nhau.
Nó mang cái tính chất của chẳng hạn như là chiếc gió, một chiếc gió mang trong.
Đó là bộ trang phục của.
Anh bộ đội hoặc là anh nông dân, anh công nhân và anh trí thức, nhà sư và thị màu hay là thầy Lý, mẹ Đốp.
Phần hấp dẫn nhất là các cái nhân vật mà khi nhập vào vai thì làm sao mà khi thể hiện cái vai diễn của mình.
Là phải gây cho khán giả có những giây phút phải cười thật là sảng khoái và vui vẻ.
Thể lệ chơi chạy gió rất đơn giản.
Hoặc 10 người tham gia trò chơi, tương ứng với số ró đã được chuẩn bị từ trước.
Sau tiếng trống hiệu lệnh, người chơi chạy từ vạch xuất phát tới chỗ đặt những chiếc ró.
Và nhanh tay lựa chọn cho mình một chiếc bất kỳ.
Nhiệm vụ của người chơi lúc này là vừa chạy xung quanh tạo thành một vòng tròn.
Vừa mặc bộ trang phục đựng trong chiếc gió mà mình giành được.
Trong tiếng trống rộn ràng, vòng người chạy hối hả.
Một người phụ nữ dần cải trang thành một ông lý trưởng trong xã hội xưa.
Anh thanh niên biến thành mẹ Đốp.
Chỉ khi nào tiếng trống ngừng thì người chơi mới được đặt gió xuống đất.
Khi tiếng trống giục cất lên, người chơi tiếp tục cầm ró vừa chạy vừa mặc trang phục.
Trò chơi dân gian này thì được thành lập từ thời các.
Cụ vào thời xa xưa cơ.
Và đến chúng mình là bậc con cháu thì cứ chỉ biết là.
Nối tiếp để gìn giữ và duy trì cái trò chơi này.
Trước kia ở nhà thì thanh niên ý.
Từ khi là thanh niên là mình bắt đầu là nhập vào chơi rồi.
Và đặc biệt là đến khi mình tham gia công tác xã hội vào phong trào của địa phương.
Thì là mình cảm thấy rất là vui và rất là sảng khoái khi được tham gia trò chơi này.
Là trò chơi dân gian chỉ tồn tại duy nhất ở thôn Guột.
Nhưng không một.
Ai trong làng biết về sự ra đời của nó.
Cũng không có một câu chuyện nào liên quan tới trò chơi này được truyền lại.
Chỉ biết rằng chạy gió đã tồn tại trong ký ức của nhiều lớp thế hệ nơi đây.
Phong trào chạy gió của địa phương này nó có cổ truyền từ các cụ ngày xưa.
Từ các cụ ngày xưa, tức là các cụ ngày xưa là.
Đóng các cái vai của xã hội.
Tức là đủ các cái thành phần của xã hội.
Khi tôi còn trẻ, còn bé và bố mẹ sinh ra tôi là có từ lâu đời.
Và vẫn duy trì về những cái nét đẹp của câu lạc bộ Chảy Gió.
Trong những cái ngày lễ đầu xuân hoặc là lễ làng tổ chức tế thánh thì đều tổ chức các đội gió.
Và được mọi người dân rất là quan tâm ủng hộ, cũng là cái nơi giải trí cho bà con sau những ngày tham gia lao động sản xuất.
Người làng Huột luôn tự hào vì qua bao đời, trò chơi vẫn được giữ gìn và chưa khi nào bị quên lãng.
Thậm chí, trong những năm chiến tranh ác liệt nhất, dân làng vẫn tổ chức chơi dạy gió vào ngày hội hoặc lễ Tết.
Thế mới thấy trò chơi này đã trở thành một hoạt động tinh thần không thể thiếu với người dân thôn Guột.
Để đến giờ, mỗi khi có dịp, họ ngồi lại chia sẻ với nhau những câu chuyện từ thời xa xưa.
Với niềm vui xen lẫn tự hào.
Tết là năm nào làng cũng tổ chức.
Tết là bất kể cả cái cứ có ngày Tết là các cụ ở đây tổ chức là cái ngày mà chạy rõ là đầu trò.
Kể cả chống Mỹ những năm mà ác liệt quá thì có khi một năm, 2 năm không làm.
Nhưng mà sau thời gian hòa bình, từ năm hòa bình trở lại các cụ là làng là trưởng thôn qua khác nọ.
Ở khóa kia là các vị sử dụng làm được tốt.
Nói chung là cũng vẫn cứ duy trì cái phong trào của địa phương.
Bây giờ thì là cái thời buổi nó khó khăn thì không có một cái gì thưởng thiết cả.
Không có được như bây giờ.
Trước người ta là chỉ có những cái bao thuốc hay là hoặc gói kẹo.
Thế là người ta thưởng những cái vai như đó.
Thế thì tôi là bây giờ cũng trẻ tuổi thì.
Cháu không lấy giải đâu, cháu góp vui cho nhân dân để lôi cuốn những nghệ thuật.
của mình và của các cụ đi trước và của các cháu tham gia vào sau
Các cháu tham gia vào sau thì để lôi cuốn cho nhân dân xem cho nó được đông vui.
Cầu lạc bộ chạy gió thôn Buột ra đời từ cách đây khá lâu và thành viên chủ yếu là các hội viên trong hội phụ nữ.
Các chị em vừa là những người tham gia đội chạy gió mỗi khi làng tổ chức.
Vừa là người chịu trách nhiệm chăm chút cho những bộ trang phục.
Trải qua nhiều đời, các nhân vật trong trò chơi gần như không thay đổi.
Tuy nhiên, quần áo thì có đôi chút đổi khác theo thời gian.
Chị Hà làm chủ nhiệm câu lạc bộ đã gần chục năm nay.
Công việc ăn cơm nhà vác tù và, thế nhưng chị vẫn xem đây là niềm vui nho nhỏ của mình.
Biết tới chạy gió từ khi còn nhỏ.
Tới khi lớn lên tham gia vào đội chạy, rồi làm chủ nhiệm câu lạc bộ.
Chị chỉ mong góp được chút công sức nhỏ để lưu giữ lại những giá trị không thể đong đếm của trò chơi truyền thống độc nhất trên quê hương mình.
Trước chị Hà từng có nhiều thế hệ cũng tham gia đội chạy, mang trò chơi đi biểu diễn ở huyện, ở tỉnh.
Khi bắt đầu vào đội, chị Hà cũng như nhiều người trẻ khác đã tìm các cụ lớn tuổi trong làng.
Để tìm hiểu thêm về các câu chuyện liên quan tới trò chơi.
Dân gian của làng. Dù luật chơi và cách thức chơi không khó, nhưng ý nghĩa và vai trò của những nhân vật trong trò chơi thì không phải người trẻ nào cũng hiểu được.
Sau khi mà chúng tôi nghỉ rồi thì để lại những cái gì cho tiếp đời sau, cho tiếp sau là gió, quần áo, đạo cụ.
Thế và truyền lại là bảo các cháu là nó phải thế này, nó phải thế kia thì nó mới thành được.
Chứ không phải là nghiễm nhiên mà các cháu cứ thế mà chạy được.

Này thì nó một là nó trêu cười cho dân, là nó trêu chọc cho.
Để cho dân xem nó cười sảng khoái trong lúc lao động vất vả thôi.
Chứ còn nó cũng không có làm cái gì ảnh hưởng đến.
Nhưng nói chung lại là điều tốt, điều lành cho làng, nó vui để làng sẽ phát triển.
Câu lạc bộ chạy gió thôn Guột thường tập trung tại đình làng trước và sau mỗi dịp tổ chức thi chạy.
Để bàn lại công việc và chuẩn bị trang phục.
Đạo cụ cho những lần tiếp theo.
Mỗi bộ trang phục phải toát lên tính chất công việc của nhân vật ấy.
Bao gồm những vật dụng quen thuộc gắn liền với họ trong cuộc sống hàng ngày.
Chẳng hạn như trang phục nông dân sẽ đi kèm với chiếc liềm, chiếc cuốc hay nón lá.
Còn anh bộ đội thì có mũ cối, khẩu súng và chiếc ba lô.
Để làm khó hơn cho người chơi, khi chuẩn bị người ta thường lột trái các bộ trang phục.
Và buộc thắt nút các phần.
Ống tay, thân áo trước khi cho vào gió.
Để người chơi thể hiện sự khéo léo và nhanh nhạy của mình.
Trọng tài chính tất cả là ở Trống Cái hết.
Rồi hai trọng tài trực tiếp trên sân là nhắc nhở.
Thế thì duy trì cái này thì nó có những cái thể lệ và cái quy định.
Tức là anh phải duy trì đúng thời gian.
Và đồng thời để coi là giữa trò chơi là nó liên hoàn cũng như đạt được những cái yêu cầu.
Thì coi cái đấy là coi người trọng tài chính.
Trống cái là quyết định mọi vấn đề.

Sau khi đã thay đổi xong, từng cặp nhân vật phải tìm nhau và ghép cặp thành công trước khi trọng tài báo hết giờ.
Công nhân đi cùng bộ đội, nhà sư với tri thức, lý trưởng với mẹ đốp.
Không chỉ là trò chơi, thông qua các thể hiện các nhân vật đặc trưng.
Chạy gió còn cho thấy cái nhìn nhân sinh và bao hàm những triết lý của cuộc sống.
Chẳng hạn, quan niệm tri thức và đạo đức phải luôn song hành được thể hiện qua ghép đôi nhà sư với anh trí thức.
Tôi tham gia cái trò chơi này rất chi là vui và bổ ích.
Mỗi khi chạy trong vòng 15-20 phút xong nó sảng khoái.
Tuy mệt nhưng mà chúng tôi đều.
Rất chi là vui vẻ và thấy sảng khoái.
Em chơi trò chơi này nhiều lần rồi và em thấy hay.
Người ta mặc quần áo buồn cười.
Em thấy nhân vật bà Hách, bà bầu là diễn nó khó nhất.
Tại vì nó phải gây hài hước nhiều nhất cho khán giả.
Trẻ con làng Guột ngay từ khi còn nhỏ đã được hướng dẫn tỉ mỉ cách mặc những bộ trang phục chạy gió.
Rồi được nghe giải thích về các nhân vật trong trò chơi là ai.
Họ có vai trò như thế nào trong xã hội?
Đó là ý nghĩa sâu sắc mà thế hệ con cháu sau này của làng Guột cần ghi nhớ trong trò chơi này.
Chạy gió mang lại cho cuộc sống người dân thôn Guột những niềm vui nho nhỏ nhưng lâu bền như thế.
Nếu như truyền thống là những gì tốt đẹp nhất được truyền lại từ thế hệ trước cho đến thế hệ sau.
Thì ở thôn Vuột, trò chơi chạy gió cũng được bà con dân làng xem như một vốn quý cần được trân trọng và giữ gìn.
Thưa quý vị và các bạn.
Trò chơi chạy ró đã mang đến những giây phút thư thái, sảng khoái cho người xem.
Đồng thời cũng là môn thể thao giúp người chơi rèn luyện sức khỏe và sự linh hoạt.
Đời trước truyền lại cho đời sau.
Các thế hệ người dân làng Guột thay nhau nối tiếp, giữ gìn trò chơi dân gian độc đáo của cha ông.
Góp phần làm hoàn thiện bức tranh về văn hóa truyền thống của vùng Kinh Bắc.
Quý vị và các bạn thân mến.
Cùng với Thổ Hà và Bát Tràng.
Làng gốm Phủ Lãng ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Là một trong ba trung tâm gốm cổ đã tồn tại và phát triển ở phía Bắc Việt Nam.
Đã có thời gian nghề gốm ở Phủ Lãng bị mai một.
Nhiều gia đình phải bỏ nghề.
Nhưng nhờ vào nỗ lực của những người tâm huyết.
Nghề gốm Phủ Lãng đang bắt đầu hồi sinh.
Trong câu chuyện về người giữ gìn bản sắc tuần này.
Mời quý vị và các bạn gặp gỡ một người con của làng gốm Phủ Lãng.
Dù trẻ tuổi nhưng anh đã có những thành tích đáng ghi nhận.
Góp phần khôi phục nghề truyền thống của quê hương.
Trần Mạnh Thiều và gốm Thiều đã trở thành tên tuổi gắn liền với làng gốm Phủ Lãng.
Với tư duy nhạy bén, óc sáng tạo và lòng yêu nghề.
Sau khi hoàn thành xong những năm học tại trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp.
Chàng trai Trần Mạnh Thiều trở về quê.
Góp phần tạo nên diện mạo mới cho sản phẩm truyền thống của quê hương.
Bắt đầu từ việc thay đổi kiểu dáng, họa tiết, hoa văn trang trí trên sản phẩm.
Cho đến thay đổi đối tượng khách hàng.
Gốm Thiểu đã đưa sản phẩm của làng nghề Phủ Lãng lên tầm quốc tế.
Được người tiêu dùng trong và ngoài nước ưa chuộng.

Tuổi thơ Trần Mạnh Thiều như bao đứa trẻ ở làng nghề.
Lớn lên cùng đất và nên người cùng gốm.
Đó là quãng thời gian cơ cực của gia đình Thiều.
Mẹ làm thuê cho các xưởng trong làng.
Cậu bé Thiểu ngoan ngoãn chơi một mình cho mẹ yên tâm làm việc.
Ngay từ nhỏ, Thiều đã coi đất như là một người bạn.
Mà cậu chơi mãi không chán.
Hết nạn con trâu lại làm pháo nổ.
Cứ mải miết cho hết ngày công của mẹ.
Ngày này qua ngày khác.
Mẹ mình là một trong những cái người nghệ nhân của làng.
Và bà đã biết vuốt từ lúc khi còn 13 tuổi cơ.
Đến năm nay bà đã 75 tuổi.
Mẹ mình đã dạy mình từ những cái.
Vuốt sản phẩm ra sao cho đến những cái từ.
Những cái kinh nghiệm của bà là những cái.
Vô cùng quan trọng để mình phát triển cái nghề.
Lớn thêm chút nữa.
Thiều được mẹ dạy cách nhào đất.
Sau này, theo con đường học hành.
Thiều vẫn không rời xa gốm.
Khi chọn ngành học mỹ thuật ứng dụng.
Khi mình tốt nghiệp phổ thông trung học thì mình.
Quyết định là mình chọn cái.
Cái mình có tìm hiểu.
Và chọn cái con đường.
Đi học cái nghề gọi là.
Mỹ thuật ứng dụng.
Mỹ thuật ứng dụng là cái ngôi trường.
Công nghiệp là cái nơi để.
Để rèn giũa và đào tạo.
Ra các cái lớp họa sĩ.
Tạo dáng cho các sản phẩm để mình phát triển.
Cái nghề của mình cũng như là phát triển.
Cái ngày cho quê hương. Và cái bước đầu tiên.
Của mình là ban đầu.
Là tìm ra những cái sản phẩm nó.
Thay đổi những cái trên cơ sở.
Những cái sản phẩm.
Truyền thống của làng nghề mình thay đổi.
Về cái mẫu mã.
Về cái màu sắc, về cái design, về cái.
Hình dáng để nó phù hợp với cái.
Cái thị trường với những cái.
Điều kiện hiện tại của đất nước.
Để mà tìm cho làng nghề.
Một cái hướng đi mới.
Bằng những kiến thức được đào tạo tại trường đại học.
Và những kinh nghiệm.
Bí quyết làm gốm truyền thống của cha ông.
Chàng trai trẻ trở về quê hương.
Mở xưởng gốm.
Với hy vọng mở hướng đi mới cho nghề gốm.
Thời gian đầu.
Vô cùng khó khăn.
Trong tay Thiểu không có một đồng vốn.
Để bắt tay vào tìm con đường mới.
Thiều phải cẩn trọng.
Tự mình làm từng công đoạn.
Từ nhào đất, đúc khuôn.
Rồi phơi, nung.
Những sản phẩm đầu tiên ra lò.
Như thế này.
Méo mó, cong vênh, nứt vỡ.
Bao nhiêu công sức và vốn liếng.
Gom góp vào những mẻ gốm đầu.
Coi như đổ xuống sông xuống bể.
Kết quả không như mong đợi.
Khiến chàng trai trẻ gần như tuyệt vọng.
Ngồi nhìn các sản phẩm lỗi.
Không biết nguyên nhân thất bại từ đâu.
Phải làm gì để khắc phục được?
Buồn bã và thất vọng.
Người ta lừa hết. Vì anh ấy là người rất là, con tôi thì nó là xuất thân là một cái gia đình nông dân, cho nên là rất là thật thà, chứ không biết mánh khóe, nên là bị người ta lừa.
Xong đó lại về tiếp tục, tôi lại động viên em là lại làm tiếp, không lo, con tôi chỉ có hai bàn tay trắng thôi.
Chứ bố mẹ cũng không có cái gì để giúp con cả, mà chỉ tôi, vợ chồng tôi chỉ giúp em bằng hai bàn tay của mình, tức là có nghề trong tay.
Nghề gốm thì không là một cái nghề thực sự là nó đúng là một cái nghề nó mang tính gọi là nghề thổ mộc, là nó vô cùng là gian truân.
Thực ra chơi với lại gốm không phải là đơn giản, thực ra là để tìm ra sản phẩm mới đã khó mà lại còn tìm được chỗ đứng cho thị trường là cũng là cả vô cùng cực khó.
Chính vậy thực ra là.
Cái đấy cũng là những cái điều cũng có lẽ là vô cùng là trăn trở, nhưng mình nghĩ là mình phải nghiên cứu, mình phải làm, phải tìm đã.
Thực ra là nói chung là đất nó không phụ công người.
Ý chí và sự quyết tâm của người con làng gốm không cho phép bản thân bỏ cuộc.
Trần Mạnh Thiều lại miệt mài đứng lên từ những thất bại và rồi cũng có được những thành công bước đầu.
Anh dần làm chủ được các kỹ thuật thuộc hàng bí quyết để sản phẩm không bị cong vênh và có được màu sắc như ý.
Anh quan niệm sản phẩm nghệ thuật làm bằng tay có những đặc điểm mà máy móc không thể thay thế.
Gốm Thiểu nói riêng và gốm Phủ Lãng nói chung là sản phẩm của tâm hồn thông qua đôi tay.
Mỗi món đồ đều mang dấu ấn cá nhân, phụ thuộc vào tình cảm con người khi làm ra nó.
Nên có sức hấp dẫn đặc biệt.
Với sự hỗ trợ đắc lực của mẹ, của người thân và bà con trong xóm, xưởng gốm Thiều ngày càng phát triển.
Dù quy mô xưởng chưa phải lớn, nhưng với Trần Mạnh Thiều, điều có ý nghĩa nhất là mục tiêu khôi phục và phát triển nghề gốm truyền thống của quê nhà đã thành hiện thực.
Không chỉ vậy, xưởng gốm của anh còn tạo công ăn, việc làm cho bà con trong vùng.
Mình mong muốn là mình.
Cái công việc của mình nó là cái niềm đam mê của mình.
Còn nó phát triển thế nào thì cái đấy nó.
Nhiều khi là.
Có lẽ là cái chuyện kinh tế thì mình không có quá quan niệm.
Quan niệm là mình lúc nào cũng có cơ hội được để được say nghề, được làm nghề.
Đấy là một cái điều mình luôn luôn mong muốn.
Lúc nào cũng có cái cơ hội được để có công việc để mình thể hiện mình.
Đối với làng nghề thì mình mong muốn là.
Phù Lãng nó không phải.
Dừng lại ở những cái.
Sản phẩm mà người ta thấy đây.
Người ta vẫn thường nghĩ khái niệm nó chỉ là những sản phẩm tiêu dùng đơn thuần.
Là những cái chum, cái vại hay những cái tiểu.
Mà Phù Lãng.
Còn biết đến nó.
Với những các dòng sản phẩm cao cấp.
Hiện tại, xưởng gốm Thiều sản xuất được hàng trăm mẫu mã khác nhau.
Tất cả đều do anh sáng tạo.
Dự định sắp tới của người đàn ông mê gốm này là mở rộng, cải tạo để xưởng gốm vừa là nơi sản xuất.
Vừa là một địa chỉ không thể thiếu của những tour du lịch văn hóa.
Bằng tài năng và nhiệt huyết của tuổi trẻ cùng với trách nhiệm với quê hương.
Trần Mạnh Thiều đã đưa sản phẩm gốm quê nhà lên một tầm cao mới.
Đồ gốm Phú Lãng giờ không chỉ để đựng dưa, cà, mắm muối mà đã trở thành sản phẩm nghệ thuật được ưa chuộng ở nhiều phương trời xa.
Nhờ đó, bè bạn Nam Châu biết thêm một sản phẩm văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đến với Quế Võ, không thể không thưởng thức các món ăn từ cá sông do chính đôi bàn tay của người dân Quế Võ chế biến để cảm nhận được cái tình của con người Kinh Bắc.
Các con sông ở huyện Quế Võ có nhiều loại cá, nhưng phổ biến nhất là cá ngạnh và cá ngần.
Và món ăn được yêu thích nhất có lẽ là món cá ngạnh om chuối đậu.
Cá ngạnh là loài cá da trơn màu bạc, có râu như cá trê, ít xương, thịt trắng, chắc và thơm.
Cách làm cá ngạnh khá đơn giản, nhưng muốn miếng cá được chắc thịt, người ta phải trần qua nước sôi vào mình cá trước khi làm.
Cá om chuối đậu là món ăn cần khá nhiều gia vị, trong đó bắt buộc phải có mẻ và nghệ. Đây là hai thứ gia vị làm nên hương vị đặc trưng của món ăn.
Nguyên liệu nấu cùng cá, ngoài thịt ba chỉ.
Đậu rán phải có mấy quả chuối xanh hái trong vườn nhà, cùng một vài loại rau cho dậy mùi như lá lốt, tía tô, hành lá.
Chuối xanh gọt vỏ ngoài, ngâm vào nước muối loãng để không bị thâm, rồi thái miếng to.
Khi nấu cùng cá ngạnh, vị chát nhẹ của chuối xanh sẽ không còn. Hơn nữa, chuối xanh cũng góp phần làm cá không còn vị tanh.
Khi mọi nguyên liệu đã chuẩn bị xong thì bắt đầu chế biến.
Đổ chút dầu ăn vào nồi, cho thịt ba chỉ vào rang đều đến khi vàng cạnh, thì cho lần lượt các nguyên liệu cùng gia vị vào.
Lúc này, chú ý đảo đều tay cho ngấm đều gia vị, nhưng phải nhẹ nhàng để đậu không bị nát.
Sau đó đổ nước vào đun sôi thì cho cá vào.
Từ lúc cho cá vào cần chú ý mức lửa và thời gian om để cá vừa chín tới.
Nếu chưa đủ lửa, cá sẽ bị tanh, nếu quá lửa cá sẽ nát.
Cá mình cho vào bắt đầu tính từ lúc cho vào thì khoảng 10 phút thì là mình bắc ra thì là.
Cá vừa chín tới tầm, không bị lát thì ăn cá nó sẽ ngon hơn.
Khi nồi cá om chín tới, người ta múc ra nồi nhỏ, thêm chút lá lốt lên trên cho dậy mùi, rồi bày ra bàn ăn.
Món cá om chuối đậu ngon nhất khi còn nóng.
Người vùng Quế Võ thường để cả nồi giống như ăn lẩu, nhúng hoa chuối và lá lốt ăn kèm.
Món ăn dân dã này không những được người dân nơi đây yêu thích.
Mà khách phương xa ghé chơi có dịp được thưởng thức cũng rất đón chờ. Thưa quý vị và các bạn, hương vị đậm đà của món cá.
Khép lại chương trình Sắc màu dân tộc tuần này của chúng tôi. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 02432 669 508. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.